Trần Anh Tuấn sinh năm 1982 là giám đốc công ty cổ phần khảo sát và xây dựng công trình Thịnh Phát.
Tại quận 1 tp hcm đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan điều tra, vào ngày 27 tháng 9 năm hai nghìn.
Ban Quản lý Dự án Lưới điện miền Nam ký hợp đồng tư vấn giám sát thi công xây dựng phần móng.
Thuộc công trình phân pha dây dẫn đường dây 110 kV Vĩnh Long Vũng Liêm.
Có giá trị hợp đồng trên 417 triệu đồng.
Với công ty cổ phần khảo sát và xây dựng công trình Thịnh Phát do Trần Anh Tuấn làm giám đốc.
Trần Anh Tuấn đã dùng thủ đoạn gian dối, sử dụng chứng chỉ hành nghề giám sát không rõ nguồn gốc.
Làm khống hợp đồng lao động với hai cán bộ giám sát xây dựng.
Để đủ điều kiện tham gia dự thầu và được chỉ định thầu.
Quá trình thực hiện hợp đồng tư vấn giám sát.
Tuấn không thực hiện công việc giám sát công trình theo quy định.
Mà chỉ căn cứ vào số liệu hình ảnh của các đơn vị thi công cung cấp.
Để hợp thức hóa việc giám sát và nghiệm thu công trình.
Trần Anh Tuấn đã quyết toán số tiền thực hiện hợp đồng trên 167 triệu đồng.
Số còn lại chưa quyết toán thì bị cơ quan cảnh sát điều tra phát hiện.
Do công trình không được giám sát nên các đơn vị thi công đã rút ruột công trình.
Gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến chất lượng của công trình.